Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Nông cho biết đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam 90 ngày và lệnh khám xét khẩn cấp đối với Lê Quang Thái, sinh năm 1969, thường trú tại tổ dân phố 7, phường Thắng Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, là đội trưởng đội kiểm lâm cơ động và phòng cháy chữa cháy rừng số 1 thuộc Chi cục Kiểm lâm tỉnh Đắk Nông để tiếp tục điều tra về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, quy định tại Điều 356 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Theo kết quả điều tra ban đầu, trong thời gian làm đội trưởng đội kiểm lâm cơ động và phòng cháy chữa cháy rừng số 1 thuộc Chi cục Kiểm lâm tỉnh Đắk Nông, Lê Quang Thái đã nhận tiền bồi dưỡng của Nguyễn Hoàng Trang, nhân viên của công ty trách nhiệm hữu hạn Thảo Trúc với số tiền là 120 triệu đồng nên không tiến hành kiểm tra, xử lý vi phạm đối với hành vi vận chuyển gỗ bất hợp pháp của Phan Hữu Phượng và công ty trách nhiệm hữu hạn Thảo Trúc.